Bộ Y tế cho biết, đối với tỉnh, thành phố triển khai tiêm chậm, sau ngày 15 tháng 8 tiêm không hết lượng vaccine COVID-19 đã được phân bổ.
Thì Bộ Y tế sẽ chủ động điều chuyển cho các đơn vị khác.
Trong thời gian vừa qua, Bộ Y tế đã tiến hành phân bổ cho các viện và địa phương khoảng trên 18 triệu liều để triển khai tiêm chủng.
Tuy nhiên, báo cáo tổng hợp đánh giá của cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo tiêm chủng quốc gia cho thấy.
Có tình trạng tại một số địa phương tiến độ tiêm chủng vaccine chậm so với số lượng vaccine được phân bổ như Đồng Nai, Tây Ninh, Trà Vinh, Bình Dương, Hậu Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Thanh Hóa.
Bộ Y tế yêu cầu tất cả các địa phương đơn vị phải đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine để chúng ta từng bước đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
Thủ tướng giao Bộ Y tế giả soát, đánh giá những địa phương, đơn vị nào tổ chức tiêm vaccine với tỷ lệ thấp.
Thì Bộ Y tế chủ động điều chuyển số vaccine đó về các đơn vị địa phương khác có.
Tỷ lệ tiêm cao, tốc độ tiêm nhanh.
Hiện Việt Nam đang tổ chức tiêm chủng vaccine miễn phí, do đó tuyệt đối không được thu bất kỳ chi phí nào liên quan đến tiêm vaccine.
Kể cả các tổ chức cá nhân tự nguyện ủng hộ thì các đơn vị tổ chức tiêm vaccine cũng không được tiếp nhận.